Bên cạnh việc công bố phổ điểm thi Trung học phổ thông quốc gia, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã công bố phổ điểm các môn thi của thí sinh đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng và phổ điểm theo các khối.
Vậy phổ điểm này sẽ tác động ra sao đến công tác tuyển sinh của các trường đại học? Phản ánh sau đây sẽ đề cập rõ hơn về nội dung này, mời quý vị theo dõi.
Tổng điểm của các khối thi đều có phân phối tiệm cận gần tới phân phối chuẩn, điểm trung bình và trung vị của các khối thi gần như nhau.
So với năm 2017 thì tổng điểm theo các khối thi năm nay có độ phân tán cao, phân hóa tốt hơn và đều lớn hơn 15. Tuy nhiên, điểm trung bình các môn đều thấp hơn so với năm ngoái.
Trong đó phổ điểm của khối A giao động từ 13 tới 20 điểm, khối A1, khối B và C rộng hơn giao động từ 12 tới 20 điểm.
giao động từ mười hai đến mười chín điểm
19 điểm là phổ điểm của khối D. Khối C01 có điểm trung bình nhỉnh hơn là 16,48, phổ điểm đẹp, thuận lợi cho các trường xét tuyển.
Cái đồ thị phổ điểm bạn cũng có thể thấy là nó cũng đi theo dốc hơn và không thoai thoải như là năm ngoái.
Năm trước khi cái phần điểm mà từ 26 điểm trở lên tương ứng với cái phần mà điểm từ 24 điểm trở lên của năm nay.
Thì có lẽ rằng điểm của các trường ở nhóm top trên sẽ thấp hơn so với năm 2019.
Trường nào mà lấy trọng điểm môn toán, môn lịch sử chẳng hạn thì cũng sẽ khó khăn hơn.
Và chắc chắn là cái điểm sàn của các trường nó sẽ thấp hơn năm ngoái.
Phổ điểm môn thi và phổ điểm khối thi là dữ liệu cần thiết giúp các thí sinh có những quyết định sáng suốt, điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển phù hợp.
Các em không cần phải quá lo lắng bởi vì các em được đăng ký rất là nhiều nguyện vọng.
Và cứ tuân thủ theo đúng nguyên tắc là đăng ký những cái gì mình mong muốn nhất và những cái gì mà nó khó nhất thì mình đặt lên trên, đúng không?
Sau đấy đến một cái ngưỡng là ngưỡng ở cái mức trung bình và một cái ngưỡng thấp hơn một chút để mình cảm thấy là mình được an toàn.
Chuẩn năm ngoái thì cố gắng lùi khoảng 1 đến 1 điểm rưỡi.
Thì từ đó so với cái điểm của mình đã có để mà lựa chọn cái ngành và chuyên ngành nó phù hợp.
Cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ mở trong 3 ngày để thí sinh trên cả nước tập dượt trước khi bước vào đợt thay đổi nguyện vọng chính thức.